Chào quý vị và các bạn. Đêm qua và rạng sáng nay do tác động của khối không khí mát nên các tỉnh thành Bắc Bộ có mưa rào rải rác. Đặc biệt khu vực vùng núi cục bộ có mưa dông với lượng khá. Và trong đêm nay mưa dông rải rác vẫn có thể lặp lại, tuy nhiên chỉ tập trung chính ở vùng núi. Sang ngày mai có nắng nhiều với mức nhiệt.
Trưa chiều sẽ tăng lên ở ngưỡng 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn và cục bộ sẽ có nắng nóng. Như vậy, ngày khai giảng năm học mới tại Bắc Bộ, thời tiết sẽ khá oi nóng. Tại miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất ngày từ 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng trên 35 độ. Tại khu vực từ Quảng Trị đến Bình Thuận, do hoạt động của dải thấp gây mưa nên chiều tối có mưa rào và dông rải rác, ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ nằm ở rìa phía Nam của hệ thống gây mưa cho khu vực Trung Bộ.
Nên gió Tây Nam cũng hoạt động mạnh theo và cũng khiến mưa rông gia tăng hơn.
Thời gian mưa tập trung chính vào chiều tối.
Ban ngày nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm tại Tây Nguyên sẽ dao động từ 20 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ từ 24 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió Tây Bắc đến Tây cấp 4, cấp 5, còn tại quần đảo Trường Sa thịnh hành gió Tây đến Tây Nam cấp 4, cấp.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ít mưa, ngày nắng, oi nóng và gió nhẹ, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.